Đấy là nó cứ lạnh lùng. Thấy một cái mùi rất là ghê. Đêm nó lạnh lẽo lắm. Thưa quý vị và các bạn.
Cách đây gần 2 thập niên.
Thủ đoạn giết người, cướp tài sản.
Nhắm vào những người hành nghề vận chuyển hành khách.
Như là xe ôm taxi.
Đã bắt đầu xuất hiện.
Thủ đoạn chung của tội phạm ở giai đoạn này.
Đó là điều nạn nhân tới những nơi hoang vắng.
Sau đó bất ngờ.
Tấn công nạn nhân từ phía sau.
Rồi cướp tài sản.
Bỏ mặc nạn nhân giữa làn ranh sống chết.
Tuy nhiên, tại Thái Nguyên.
Vào năm 2000.
Đã xảy ra một vụ án mạng.
Mà đối tượng cũng nhắm vào những người hành nghề.
Lái xe ôm.
Nhưng với thủ đoạn rất mới, vô cùng tinh vi.
Và liều lĩnh hơn trước nhiều lần.
Trong chương trình hồ sơ vụ án kỳ này.
Xin mời quý vị và các bạn.
Cùng lật dở lại những trang hồ sơ.
Của vụ án nêu trên.
Phòng hồ sơ nghiệp vụ công an thành phố Thái Nguyên.
Hiện đang lưu giữ hàng nghìn bộ hồ sơ vụ án.
Nhưng không khó để tìm ra tập hồ sơ.
Vụ án giết người cướp tài sản.
Xảy ra năm 2004.
Mà hung thủ là Dương Đình Tranh.
sinh năm một nghìn chín trăm sáu mươi năm
Có hộ khẩu thường trú.
Tại xóm Kè, xã Lương Sơn.
Thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên.
Theo những thông tin được lưu trữ.
Tại phòng hồ sơ nghiệp vụ công an tỉnh Thái Nguyên.
Thì Dương Đình Tranh sinh ra trong một gia đình thuần nông.
Có tới 9 người con.
Ở xóm Vũ Trấn, xã Thượng Đình.
Huyện Phú Bình, tỉnh Thái Nguyên.
Vì hoàn cảnh, Tranh chỉ học hết lớp 7.
Trên 10 rồi nghỉ hẳn.
Sau 3 năm phục vụ trong quân đội.
Tranh xuất ngũ trở về địa phương.
Và lập gia đình với một người phụ nữ.
Ở xóm Kè, xã Lương Sơn.
Thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên.
Vợ chồng Tranh lấy nhau chỉ với hai bàn tay khó.
Bốn bàn tay không.
Nhưng may nhờ gia đình vợ.
Cắt cho bốn mảnh đất.
Giúp vợ chồng con cái có chỗ che mưa.
Đối tượng Dương Đình Chanh.
Của địa phương khác giáp ranh với xã Thượng Đình.
Giáp ranh lấy vợ.
Ở xã Thượng Đình.
Bố mẹ vợ cho đất.
Thì xây dựng làm nhà.
Để ở trên địa bàn đất Thượng Đình.
Mà cái nơi.
Mà gia đình của đối tượng ở.
Thì cũng là giáp ranh.
Giáp ranh liền kề.
Với xã của.
Đối tượng.
Mà cái nơi đấy là cái nơi.
Đối với trên địa bàn Xác Đình.
Rất xa đường quốc lộ này.
Đặc biệt đấy là hẻo lánh.
Đi đường ở đấy thì chỉ có đường đi xe máy thôi.
Ô tô không vào được.
Vào đầu những năm 90 của thế kỷ trước.
Ở một số địa phương trong đó.
Có huyện Đồng Hỷ, tỉnh Thái Nguyên.
Dội lên nạn khai thác khoáng sản trái phép.
Với mong muốn thoát nghèo.
Dương Đình Tranh bỏ công việc của một thợ.

Để gia nhập đội quân khai thác vàng trái phép.
Đây là một quyết định đã xoay chuyển.
Không chỉ cuộc đời Tranh.
Mà còn ảnh hưởng đến tất cả những người thân.
Của anh ta sau này.
Giàu đâu chưa thấy thì Tranh đã bập vào ma túy.
Rồi biến thành nô lệ.
Của thứ độc chất chết người này.
Đến đầu năm 2000.
Khi chính quyền địa phương siết chặt công tác quản lý khai thác khoáng sản trái phép.
Thì đội quân phu vàng cũng nhanh chóng tàn rã.
Sau khi mà chính quyền địa phương cấm.
Thì các đối tượng này.
Không được làm nữa mà quay về địa phương.
Thì lúc đấy là số đối tượng này.
Phần đa chứ không phải là.
Ấy.
Còn nhiều.
Cái dấu hiệu sử dụng.
Ma túy và nghiện.
Lúc đấy thì thời gian đó.
Thì cái tình hình nghiện.
Khá là nhiều.
Như phần đông phu vàng.
Dương Đình Tranh ra đi với hai bàn tay trắng.
Ngày trở về vẫn trắng tay.
Thứ duy nhất hắn mang theo mình chỉ là cơn.
Vật vã vì đói ma túy.
Không có nhảy xe khách đi rồi móc túi của khách trên xe khách. Thế rồi trộm cắp vặt, và nếu có ai sơ hở là nó trộm.
Trên địa bàn lúc đó diễn ra cái việc hàng ngày hàng đêm ấy, mỗi đêm ấy là hay có những cái việc vụ việc là trộm cắp này, đào tường khoét ngạch, lấy trộm tài sản của công dân này, bắt trộm gia súc, bắt lợn này, chắt bò này.
Những cái năm ấy nên là dư luận bấy giờ nhân dân người ta cũng rất là lo ngại.
Đêm tức là lúc bấy giờ trâu bò hay mất mà nó đối tượng trộm cắp trâu bò lấy cả của bố vợ nó là nghiện.
Những lần bị bắt quả tang rồi xử phạt hành chính không đủ để một con nghiện lâu năm như Dương Đình Tranh đoạn tuyệt với ma túy.
Nhưng lại là giọt nước tràn ly để vợ hắn đưa ra quyết định ly thân.
Trong khi Tranh vẫn bị bắt gặp vật vờ tại các bến xe, nhà ga, lợi dụng hành khách sơ hở để móc túi, trộm cắp lấy tiền đốt vào ma túy.
Thì một ngày đầu tháng 9 năm 2003, trực ban hình sự công an thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên tiếp nhận tin báo từ một người dân sống ở Lương Sơn.
Thành phố Thái Nguyên cho biết, con trai ông là Lương Văn Kiên hành nghề lái xe ôm, thường sáng đi làm, tối về nhà.
Nhưng đã vài ngày nay không thấy về.
Gia đình Kiên đã chia nhau đi tìm kiếm nhưng chưa có kết quả.
Ngay khi tiếp nhận thông tin từ gia đình anh Kiên.
công an thành phố thái nguyên đã đưa ra quyết định ly thần

Vậy, những dự cảm không lành về số phận của người lái xe ôm đã bắt đầu nhen nhóm trong tâm trí của lực lượng tìm kiếm.
Bởi lẽ, vào đầu những năm 2000, tình trạng giết người cướp tài sản nhắm vào những người hành nghề vận chuyển hành khách liên tiếp xảy ra ở nhiều địa phương trên cả nước.
Từ năm 2000 đến 2003 chỉ chưa đầy 4 năm.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Nguyên đã thụ lý điều tra hàng chục vụ án mạng.
Nhắm vào tài xế xe taxi hoặc người lái xe ôm.
Nhiều vụ án đối tượng điều lái xe ôm đi xa lắm.
Đi mãi lên Thượng Lung Võ Nhai.
đưa vào những vùng rừng núi đất nước đất nước đất nước đất nước đất nước đất nước đất phố đất phố đất phố đất phố đất phố đất phố đất phố đất phố đất phố đất phố

Bởi vậy, lực lượng tìm kiếm anh Kiên lúc này tập trung chủ yếu vào những khu vực hẻo lánh.
Với hy vọng sẽ tìm ra được manh mối sẽ liên quan đến sự biến mất đầy bí ẩn.
Của người lái xe hiền lành, chất phác, đang giữ trên vai trọng trách trụ cột gia đình. 2000, 2001 đấy, nghĩa là mình đã điều tra một số vụ mà cướp xe ôm, cả cướp xe taxi giết chết, nhưng mà các vụ thì nó đều có xác, nên là mình làm ngược lại là từ nạn nhân ra.
Nhưng lần này đã hơn một tháng trôi qua mà tung tích anh Kiên vẫn bặt vô âm tín.
Trong khoảng thời gian anh Kiên mất tích, thì người dân sinh sống ở khu vực xóm Vũ Trấn.
Xã Thượng Đình, giáp với xóm Kè, xã Lương Sơn, thi thoảng lại nghe thấy một âm thanh lạ.
Thế nhưng lúc này nỗi lo sợ bị các đối tượng nghiện khoét tường đột nhập vào nhà trộm cắp tài sản.
Dường như đã chiếm trọn tâm trí của những người nông dân nghèo khó.
Thành ra không ai mảy may nghĩ đến điều gì khác.
Chập tối là bắt đầu phải múc nước rửa bát vào.

Kiên. Nhìn thấy Tranh, anh Kiên mời đi xe thì Tranh đồng ý thuê Kiên trở về nhà của mình ở xóm Kè. Về đến nơi, Tranh mời anh Kiên.
Kết luận điều tra vụ án khẳng định đây là vụ án giết người, cướp tài sản đặc biệt nghiêm trọng do Dương Đình Tranh là đối tượng nghiện ma túy đã thúc đẩy y đến con đường phạm tội, giết người, cướp tài sản, phục vụ cho mục đích tiêm chích ma túy.
Tại cơ quan điều tra, Dương Đình Tranh khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Lời nhận tội của y phù hợp với diễn biến của sự việc và tài liệu chứng cứ thu thập được trong quá trình điều tra.
Hành vi của Dương Đình Tranh đủ yếu tố cấu thành tội giết người, cướp tài sản, quy định tại Điều 93, Điều 133 Bộ Luật Hình sự nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Hồ sơ vụ án sau đó được chuyển đến Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Thái Nguyên.
Việc cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Nguyên khám phá thành công vụ án.
không chỉ giúp vén lên bức tượng tài sản nhưng cũng giúp đỡ tài sản
Bí ẩn về sự biến mất của hai người lái xe ôm.
Trấn an tâm lý hoang mang của người dân, mà còn kịp thời ngăn chặn không để kẻ thù ác tiếp tục phạm tội.
Ngày 24 tháng 3 năm 2004, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Thái Nguyên công bố bản cáo trạng truy tố bị cáo Dương Đình Tranh.
Về các tội theo điểm A khoản 1 điều 93 Bộ luật Hình sự và tội cướp tài sản.
Theo điểm B khoản 2, điều 133 Bộ luật Hình sự. Tại phiên tòa, đại diện Viện Kiểm sát nhân dân tỉnh Thái Nguyên đã đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt đối với Dương Đình Tranh tử hình về tội giết người, 15 năm tù về tội cướp tài sản. Ngày 27 tháng 4 năm 2004, Tòa án Nhân dân tỉnh Thái Nguyên đã mở phiên tòa xét xử.
theo điểm a khoảng một điều chín mươi ba bộ luật hình sự và tội cướp tài sản theo điểm b khoảng hai điều một trăm ba mươi ba bộ luật hình sự